Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 h đến 12 h ngày 3 tháng 9.
Thành phố có thêm 30 ca mắc mới, trong đó 5 ca tại cộng đồng, 18 ca tại khu cách ly và 7 ca tại khu vực phong tỏa.
Các ca mắc mới phân bổ theo quận huyện như sau.
Thanh Xuân 13 ca, Thanh Trì 6 ca, Đống Đa 5 ca, Hai Bà Trưng 4 ca, Hoàng Mai và Đan Phượng đều 1 ca.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng tạm phong tỏa, chốt chặn tại ngách 32 ngõ 76 phố An Dương, quận Tây Hồ.
Với số dân là hơn 4 người do có liên quan đến một ca dương tính mới phát hiện.
Từ đêm qua, Trung tâm Y tế quận Tây Hồ đã lấy hơn 700 mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Trong khi đó tại quận Thanh Xuân, ông Chu Xuân Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thanh Xuân Nam cho biết.
Vào tối qua, phường đã quyết định phong tỏa khu nhà tập thể G7 và ngõ 477 Nguyễn Trãi trong 7 ngày.
Cho đến ngày 9 tháng 9, sau khi xác định 6 ca dương tính tại khu vực này. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính.
Y tế tp hcm cho biết đã có văn bản gửi Cục Quản lý Khám chữa bệnh và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Về việc xem xét sử dụng thuốc Rimperin và Cytoflavin trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Trước đó, công ty Polysan của Nga thông qua Sở Ngoại vụ bày tỏ mong muốn viện trợ thuốc Remberin.
Và thuốc Cytoflavin để phục vụ công tác phòng chống dịch Covid-19 tại tp hcm.
Các loại thuốc này đã được sử dụng trong phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Nga.
Cụ thể thuốc Remberin dạng chai thủy tinh 400 ml.
Có tác dụng chống giảm oxy huyết và giải độc trong các trường hợp ngộ độc cấp do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Còn Cytoflavin dạng ống 10 ml chỉ định dùng trong trường hợp đột quỵ thiếu máu cục bộ giai đoạn cấp.
Sở Y tế tp hcm đề xuất hội đồng chuyên môn của Bộ Y tế xem xét bổ sung hai thuốc trên.
và phát đồ điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Để tp hcm tiếp nhận và đưa thuốc vào sử dụng tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Sở Y tế tp hcm đề nghị Bộ Y tế, Cục Quản lý khám chữa bệnh và Cục Quản lý Dược hỗ trợ.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, Bộ Y tế cùng Sở Y tế tp hcm.
Đưa thuốc kháng virus Monopiravir vào cộng đồng điều trị cho F.
Hiện nay tại tp hcm có hai loại thuốc kháng virus để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Hôm nay là ngày 3 tháng 9, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã cho triển khai thí điểm hai camera tự động quét mã QR.
Khai báo y tế phần mềm di chuyển nội địa.
Và đây là giải pháp an toàn cho cả người dân và lực lượng cán bộ tránh tiếp xúc gần.
Theo đó, tại chốt vẫn có người trực ngồi cùng máy tính.
Khi người dân đưa mẫu QR vào, camera sẽ tự động quét mã và thông tin dữ liệu được truyền đến máy tính.
Cán bộ ngồi trực sẽ kiểm tra thông tin người dân đã khai báo có chính xác với giấy đi đường.
Và giấy tờ tùy thân hay không.
Theo quan sát, camera quét mã QR người dân đưa vào nhanh hơn nhiều.
So với quét mã bằng điện thoại cá nhân của cán bộ.
Trước đó tại các chốt để kiểm tra, các cán bộ phải dùng điện thoại.
Cá nhân của mình để quét và kiểm tra.
Vừa mất thời gian vừa phải tiếp xúc gần với người phải kiểm tra giấy đi đường và giấy tờ tùy thân.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thực tế, việc này cũng phải đòi hỏi có hai cán bộ.
Một người có nhiệm vụ hướng dẫn người dân đưa mã QR vào camera để quét.
Đồng thời kiểm tra giấy đi đường, giấy tờ tùy thân của người dân để đối chiếu thông tin khai báo.
Người còn lại trực máy tính kiểm tra thông tin sau khi người dân quét mã.
Cũng theo Công an Tp Hcm cho biết, từ ngày 23 tháng 8.
Đến ngày 2 tháng 9 đã kiểm tra hơn 74.500 lượt phương tiện.
Lập biên bản xử lý 211 trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Trong lúc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Công an thành phố đã bố trí lực lượng tổ chức 886 chốt, trạm kiểm soát.
Phòng chống dịch covid mười chín, cấp gần 1.400 tài khoản.
Thực hiện kiểm soát người ra vào các chốt trạm bằng phần mềm quản lý di biến động.
Đã kiểm tra hơn 74.500 lượt phương tiện và hơn 27.300 người.
lập biên bản xử lý hai trăm mười một trường hợp vi phạm chỉ thị mười sáu
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ với tổng số tiền phạt 418 triệu đồng.
Ngoài ra, các tổ tuần tra đã lập biên bản xử phạt 53 trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín với tổng số tiền 106 triệu đồng.
Nhiệm vụ trọng tâm đến ngày 15 tháng 9, Công an thành phố sẽ tiếp tục tham mưu lãnh đạo.
Các cấp và triển khai thực hiện quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các lực lượng sẽ tập trung nắm chắc tình hình tại cơ sở, nhất là tình hình an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trên nền tảng.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ công tác kiểm soát phương tiện.
Và người lưu thông trên đường gắn với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Cho đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh vẫn giữ nguyên lịch bắt đầu giảng dạy chương trình năm học mới.
Học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông sẽ thực học từ ngày 6 tháng 9.
Học sinh tiểu học thực học từ ngày 20 tháng 9.
Đây là khẳng định của lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Theo đó, hiện tp hcm có hơn 1.000 trường học đang được trưng dụng làm khu cách ly, bệnh viện dã chiến.
Nơi lưu trú cho bộ đội tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu có lùi thời gian bắt đầu năm học 2021-2022 thêm từ 1 đến 2 tháng nữa.
Thì với tình hình thực tế, học sinh vẫn phải học trên internet chứ không thể học trực tiếp.
Được biết, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã có hướng dẫn cụ thể đối với các trường phổ thông trên địa bàn.
Về việc dạy học trên internet.
Trong đó, đối với những học sinh không có thiết bị máy móc để học thì thời gian trước mắt.
Cán bộ điều phối giáo dục ở các phường xã sẽ nhận nhiệm vụ giao tài liệu học tập bằng giấy tại nhà cho học sinh.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cũng đang triển khai một số giải pháp khác.
Nhằm hỗ trợ học sinh khó khăn có phương tiện học tập trên internet.
Chuyển qua thông tin từ các tỉnh thành khác tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Hiện có hơn 4.000 tàu cá đánh bắt trên biển.
Và mỗi ngày thì có hàng trăm phương tiện chở hàng hóa từ các tỉnh đến đây bằng đường biển.
Và để giữ vững vùng xanh, thành phố Phú Quốc đã tăng cường các chốt kiểm soát dịch.
Tại các cửa sông, cửa biển và lấy mẫu test nhanh tất cả ngư dân và thuyền viên trước khi vào đảo.
Theo đó, khi phương tiện cập bến, thuyền trưởng, thợ máy và thủy thủ trên tàu.
Đều phải có giấy test nhanh hoặc pcr âm tính còn trong thời hạn 72 giờ.
Trường hợp không có giấy, buộc các ngư dân trên tàu phải lấy mẫu test nhanh.
Có kết quả âm tính mới được vào cửa sông cửa biển.
Người trên phương tiện muốn lên bờ đi các nơi.
Phải có sự đồng ý của cán bộ chốt kiểm dịch và phải kê khai lịch trình đi lại.
Về theo lệnh điều động của xí nghiệp.
Tới đó thì làm thủ tục xong rồi chúng tôi quay trở về Phú Quốc, về Quốc.
Khi đến cửa Dương Đông thì chúng tôi phải tiếp tục làm thủ tục để nhập đảo và test lại Covid.
Trước khi mình tàu mình rời bến thì không có cập với giao tiếp với bất cứ cái tàu nào.
Hoặc người ở trên bờ lên bờ gì bất cứ.
Toàn bộ là thủy thủ thuyền viên ở trên tàu là cập bến nhận hàng rồi là đi ra về.
Trước khi em đến đây là em phải trình báo cho biên phòng trước.
Nếu mà em cảm thấy không an toàn thì em sẽ nhờ biên phòng cho nhân viên y tế xuống test tại chỗ.
Mỗi ngày, Phú Quốc có hàng trăm phương tiện vận chuyển hàng hóa từ đất liền ra đảo và tàu đánh bắt, thu mua hải sản trên biển.
Xác định nguy cơ tiềm ẩn dịch bệnh từ các phương tiện đến từ các địa phương có ổ dịch.
Và ngư dân tại các tàu có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh vào Phú Quốc là rất cao.
Do vậy, bên cạnh việc kiểm tra kiểm soát, các lực lượng chức năng còn tích cực tuyên truyền hướng dẫn.
Các biện pháp phòng chống dịch trong những ngày lưu trú trên đảo.
Những ngày qua thì công tác phối hợp của tất cả các ngư dân và những thuyền viên thì họ chấp hành rất tốt.
Họ như là có cái sự mà liên kết chặt chẽ với mình, họ đồng ý xét nghiệm.
Trong đó thì cũng có một số người.
Thì người ta có một số ý kiến là người ta không chịu xét nghiệm gì là cái phiếu hẹn của người ta là còn thời hạn.
Nhưng mà theo chỉ đạo là mình phải khi mà nhập cái cảng của mình phải tầm soát.
Mình phải test nhanh lại tất cả các trường hợp để đảm bảo an toàn cho họ và cho người dân trên đảo.
Nhằm tăng cường hơn nữa công tác phòng chống dịch Covid 19, đảm bảo giữ vững vùng xanh trên địa bàn.
Thành phố Phú Quốc đã có văn bản hướng dẫn các phương tiện vận chuyển hàng hóa bằng tàu đến đảo.
Phải tuân thủ theo quy định mới.
Theo đó, không cho tài xế và phụ xe đi vào đảo mà chỉ giao nhận hàng tại cảng hoặc tài xế sinh sống thường xuyên.
Tại đảo Phú Quốc trên 30 ngày xuống phà điều khiển phương tiện và được phép chuyển hàng hóa vào địa bàn thành phố.
Nhằm hạn chế mức thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh trên địa bàn.
Hiện nay tỉnh Đồng Tháp đang tiến hành phong tỏa nhiều nơi và theo ngành y tế thì nguồn rác thải sinh hoạt.
Của người dân tại các khu phong tỏa này cũng tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Do đó, tùy theo điều kiện, có nơi người dân được địa phương hướng dẫn tự tiêu hủy và có nơi thì tình nguyện viên hỗ trợ thu gom.
Xã Hòa Long, huyện Lai Vung hiện có 4 khu phong tỏa để phòng chống dịch.
Các khu này nằm ở địa bàn nông thôn nên xe thu gom rác chuyên dụng không thể tiếp cận để xử lý.
Để hạn chế nguy cơ mầm bệnh phát tán, chính quyền địa phương đã hướng dẫn người dân xử lý rác.
Chỉ đạo ban dân ấp thông qua các tổ đi đến từng hộ gia đình.
Để.
Vận động bà con là tập trung rác của hộ gia đình phân loại.
Sau đó thì phần rác nào mà đốt được thì vận động cho bà con đốt.
Còn phần rác nào không đốt được thì sẽ có cái hố rác gia đình để chôn lấp đúng theo quy định.
Đặc biệt là vận động bà con không được là vứt rác bừa bãi để tránh những cái trường.

Khi dịch bệnh phát sinh đến nay, xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc phải phong tỏa nhiều khu vực.
Những nơi này sẽ thu gom rác cũng không đến được.
Do đó đoàn viên thanh niên địa phương đã tình nguyện thu gom rồi chuyển đến nơi tập kết.
Tại đây, đơn vị chuyên xử lý rác thải của các khu cách ly phong tỏa sẽ đến lấy.
Và cái sinh hoạt nơi đây nó sẽ phát sinh ra cái lượng rác.
Lượng rác này thì nó có nguy cơ lây nhiễm.
Thì riêng cái địa bàn thành phố Sa Đéc thì có những nơi mà xe rác lớn không tới được.
Đặc biệt xã Thiện Tây, ngành y tế cũng nhắc nhở hướng dẫn các em làm sao để thực hiện đúng cái nguyên tắc phòng chống dịch.
Cũng như là trang bị đầy đủ phương tiện bảo hộ.
Thực tế cho thấy, với việc dịch bệnh lan rộng trong thời gian qua.
Các địa phương trong tỉnh buộc phải phong tỏa nhiều địa bàn nông thôn để tầm soát ca bệnh.
Nguồn rác thải phát sinh tại khu phong tỏa này cũng được xếp vào dạng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Do đó vấn đề xử lý rác thải cũng cần có giải pháp phù hợp.
Có một số nơi thì cũng có huy động được cái lực lượng tình nguyện viên hỗ trợ cho người dân thu gom rác.
Tôi cho rằng đây là một cái việc làm hết sức là thiết thực, cử lực lượng chuyên môn.
Thường xuyên trực rồi theo dõi giám sát cái việc mà thu gom rác của các cái đơn vị thu gom.
Làm sao mà đảm bảo hàng ngày có thể thu gom cho nó đảm bảo các khu không để ùn ứ.
Mong muốn là trong thời gian sắp tới các địa phương huy động tất cả các lực lượng.
Để mà tham gia trong công tác phòng chống dịch thì trong đó có công tác vệ sinh môi trường.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp kéo theo nhiều vấn đề mới phát sinh.
Trong đó có việc xử lý rác thải tại các khu phong tỏa ở địa bàn nông thôn.
Do đó, việc các địa phương ngành chức năng quan tâm xử lý rác thải tại những khu vực này là rất cần thiết.
Một mặt đảm bảo vệ sinh môi trường, một mặt ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.